Nguy hiểm bệnh truyền nhiễm Rubella, điều trị như thế nào?
Theo kết quả xét nghiệm của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Bắc Kạn vừa ghi nhận một trường hợp dương tính với rubella tại huyện Bắc Nẵm.
Đây là bệnh truyền nhiễm cấp tính do virus gây nên.
Ai dễ có nguy cơ mắc phải căn bệnh này, làm sao để phòng bệnh hiệu quả?
Rubella là bệnh truyền nhiễm cấp tính do virus gây nên.
Bệnh thường gặp ở trẻ em và cả người lớn.
Bệnh Rubella lành tính nhưng lại nguy hiểm cho phụ nữ mang thai 3 tháng đầu.
Vì có thể để lại nhiều dị tật cho thai nhi.
Tuy nhiên, đây là một bệnh có thể phòng tránh được.
Nguyên nhân gây bệnh Rubella. Nguyên nhân gây bệnh Rubella là do Rubella virus thuộc họ Togaviridae.
Cho đến nay, chỉ có một tuýp huyết thanh của virus Rubella được phát hiện.
Và người là ổ chứa duy nhất của chủng virus này.
Vì vậy, người đang mắc bệnh rubella là nguồn truyền nhiễm duy nhất.
Virus Rubella bất hoại bởi nhiệt độ cao.
Và các loại dung dịch sát khuẩn thông thường.
Tùy thuộc vào nhiệt độ và độ ẩm không khí.
Virus có thể tồn tại trong trạng thái gây bệnh ngoài môi trường từ 1 đến vài giờ.
Những khu vực đông người như trường học, bệnh viện, nhà máy.
Là môi trường lây bệnh thường gặp nhất.
Bệnh Rubella lây truyền khi người lành hít phải những giọt nước bọt.
Của người mang mầm bệnh phát tán vào không khí khi hắt hơi, ho hoặc nói chuyện.
Ngoài ra, Rubella cũng có khả năng lây lan qua tiếp xúc trực tiếp.
Với dịch tiết mũi hoặc cổ họng của người bị nhiễm bệnh.
Sau khi xâm nhập vào cơ thể, virus Rubella nhân lên trong các tế bào đường hô hấp.
Lan đến các hạt lympho rồi vào đường máu.
Virus rubella có khả năng lây truyền cao nhất vào giai đoạn phát ban.
Tuy nhiên, bệnh có thể lây nhiễm từ một tuần trước khi phát ban.
Và vào một tuần sau khi phát ban.
Phụ nữ mang thai có thể lây truyền virus Rubella cho con thông qua nhau thai.
Tùy thuộc vào nhiễm virus trong giai đoạn nào của thai kỳ.
Sẽ có những ảnh hưởng khác nhau lên thai nhi.
Ở trẻ bị hội chứng Rubella bẩm sinh.
Có thể lây truyền virus trong khoảng thời gian một năm hoặc lâu hơn.
Dịch tiết từ đường hô hấp và nước tiểu trẻ sơ sinh.
Mắc bệnh rubella bẩm sinh chứa lượng lớn virus trong nhiều tháng.
Vì vậy, bệnh rubella bẩm sinh có thể lây truyền từ trẻ.
Cho những người xung quanh chăm sóc trẻ.
Triệu chứng và dấu hiệu để nhận biết Rubella.
Có hai dạng, bệnh Rubella mắc phải và hội chứng Rubella bẩm sinh.
Đối với bệnh rubella mắc phải.
Virus nhiễm vào người qua niêm mạc đường hô hấp trên.
Nhân lên ở biểu mô hô hấp và biểu mô hạch cổ.
Thời gian ủ bệnh từ 16 đến 18 ngày.
Có biểu hiện mệt mỏi, sốt nhẹ và phát ban dạng sởi cùng lúc.
Đặc biệt, có hạch dưới chẩm và sau tai.
Ban phát ít khi kéo dài hơn 3 ngày.
Người lớn, đặc biệt là phụ nữ thường bị đau cơ thoáng qua.
Và viêm khớp do phức hợp kháng nguyên, kháng thể.
Biến chứng xuất huyết giảm tiểu cầu, viêm não ít gặp.
Hội chứng Rubella bẩm sinh CRS.
Là hậu quả của tình trạng nhiễm Rubella từ trong bụng mẹ.
Được truyền qua nhau thai. Trẻ sơ sinh khi đẻ ra đã có ban.
Hoặc trong vòng 48 giờ sau sinh, xuất hiện gan lách to, vàng da.
Thể xuất huyết do giảm tiểu cầu chiếm khoảng 1 trên 3.000 trường hợp.
Có thể chảy máu cam, xuất huyết tiêu hóa.
Chảy máu rốn ở trẻ sơ sinh.
Diễn tiến bệnh Rubella, 3 giai đoạn.
Thời kỳ ủ bệnh 12 đến 23 ngày sau khi tiếp xúc với nguồn lây.
Người bệnh đã nhiễm virus, chưa có biểu hiện bệnh.
Thời kỳ phát bệnh có 3 biểu hiện chính.
Sốt, phát ban, nổi hạch.
Sốt nhẹ 38 độ C, nhức đầu, mệt mỏi, đau họng, chảy mũi trong.
Đôi khi mắt bị đỏ, thường xuất hiện 1 đến 4 ngày.
Sau khi phát ban thì sốt giảm.
Bệnh nhân nổi hạch ở vùng xương chẩm, bẹn, cổ, sờ hơi đau.
Hạch thường nổi trước phát ban, tồn tại vài ngày sau khi ban bay hết.
Phát ban, đây là dấu hiệu làm người ta để ý tới.
Ban mọc lúc đầu ở trên đầu, mặt rồi mọc khắp toàn thân.
Không tuần tự như sởi.
Nốt ban có hình tròn hay bầu dục, đường kính khoảng 1 đến 2 mm.
Các nốt có thể hợp thành từng mảng hay đứng riêng lẻ.
Trong vòng 24 giờ ban mọc khắp người.
Đau khớp. Thời kỳ lùi bệnh, triệu chứng kéo dài 3 đến 4 ngày rồi tự hết.
Đau khớp có thể kéo dài lâu hơn.
Đối tượng nào có nguy cơ mắc bệnh Rubella?
Tất cả những người chưa có miễn dịch với rubella đều có nguy cơ mắc bệnh.
Sống ở nơi đông dân cư là yếu tố thuận lợi làm tăng nguy cơ mắc loại bệnh lây lan theo đường hô hấp này.
Ở nước ta, nhóm người có nguy cơ mắc Rubella cao là trẻ em, thanh thiếu niên.
Và ở một số đối tượng có nguy cơ mắc bệnh Rubella cao hơn những người khác nhau như.
Những người chưa từng tiêm vaccine phòng bệnh rubella.
Những người chưa từng mắc bệnh rubella.
Những người đi đến những quốc gia khác, đặc biệt là những nơi đang thịnh hành dịch rubella.
Bệnh lây truyền từ người sang người.
Từ người mang bệnh, người có mang virus sang người lành.
Trong khoảng thời gian từ 7 ngày trước khi phát ban đến 7 ngày sau khi phát ban.
Virus rubella thường gặp trong đường hô hấp trên của người mang bệnh.
Đặc biệt là mũi và cổ họng.
Khi tiếp xúc trực tiếp với các dịch nhầy từ mũi, cổ họng hay các cơn ho.
Hắt hơi của người bệnh có thể khiến virus lây lan từ người này sang người khác.
Biến chứng của bệnh Rubella.
Biến chứng của bệnh Rubella thường gặp ở người lớn nhiều hơn ở trẻ em.
Khoảng 70% phụ nữ bị nhiễm trùng có thể đau hoặc viêm khớp.
Viêm não có thể xảy ra ở một.
Trên 5.000 trường hợp.
Thường gặp nhất là ở phụ nữ.
Xuất huyết có thể xảy ra ở trẻ em với tỷ lệ 1 trên 3.000 trường hợp.
Rubella còn đặc biệt nguy hiểm với phụ nữ có thai.
Nhiễm Rubella trong 3 tháng đầu thai kỳ có thể gây ra sảy thai.
Thai chết lưu hoặc sinh non.
Trẻ sinh ra từ các bà mẹ này có nguy cơ cao mắc hội chứng rubella bẩm sinh.
Với nhiều dị tật nghiêm trọng như dị tật tim, điếc, đục thủy tinh thể, chậm phát triển.
Một số trường hợp trẻ tử vong do hậu quả của hội chứng rubella bẩm sinh.
Phòng bệnh Rubella.
Để phòng bệnh Rubella, Bộ Y tế khuyến cáo.
Người dân nên tiêm vaccine rubella đầy đủ và đúng lịch cho trẻ em từ 1 đến 14 tuổi.
Phụ nữ nên tiêm phòng trước khi có thai ít nhất 3 tháng.
Khi đã mang thai thì không nên tiêm.
Không tiếp xúc gần với người khi mắc bệnh rubella.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng.
Cần giữ vệ sinh thân thể, mũi, họng, mắt và răng miệng hàng ngày.
Đảm bảo nhà ở và nhà vệ sinh thông thoáng, sạch sẽ.
Tăng cường dinh dưỡng.
Đối với nhà trẻ, mẫu giáo, trường học là nơi tập trung đông trẻ em.
Vì vậy, cần giữ gìn vệ sinh sạch sẽ, thông thoáng.
Thường xuyên khử trùng đồ chơi, dụng cụ học tập và phòng học bằng các chất sát khuẩn thông thường.
Khi phát hiện có các dấu hiệu nghi mắc bệnh Rubella.
Cần được cách ly và đến ngay cơ sở y tế để được thăm khám, tư vấn và điều trị kịp thời.
Qua kết quả điều tra lấy mẫu của các cơ sở y tế.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Kạn vừa tiếp nhận hai mẫu nghi ngờ mắc rubella.
Trong đó, một mẫu tại huyện Ngân Sơn, một mẫu tại huyện Bắc Nẵm.
Cả hai mẫu nghi ngờ mắc rubella được gửi đến Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để xét nghiệm.
Kết quả xét nghiệm của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho thấy.
Mẫu tại huyện Bắc Nạm dương tính với rubella.
Trước tình hình đó, Sở Y tế yêu cầu các đơn vị trong tỉnh tăng cường công tác giám sát.
Các trường hợp nghi mắc sởi rubella tổ chức điều tra.
Lấy mẫu gửi về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Kạn.
Duy trì công tác tiêm chủng vaccine sởi cho trẻ từ 9 đến 12 tháng tuổi.
Và vaccine sởi rubella cho trẻ từ 18 đến 24 tháng tuổi.
Đảm bảo không bỏ sót đối tượng nhằm nâng cao hiệu quả phòng bệnh.
Cách điều trị Rubella.
Hiện không có thuốc điều trị đặc hiệu đối với rubella và hội chứng rubella bẩm sinh.
Điều trị nói chung chỉ là điều trị triệu chứng như.
Điều trị sốt, điều trị đau đầu, bù nước, điện giải và nâng cao thể trạng.
Không nên dùng thuốc kháng sinh nếu không có bội nhiễm.
Điều trị biến chứng nếu có.
Điều trị đau khớp nếu có đau khớp nhiều.
Điều trị viêm não, màng não.
Đây là biến chứng nặng nhất nên phải theo dõi, phát hiện và điều trị kịp thời.
Thực tế ghi nhận rubella thường có diễn biến nhẹ nên không cần sự chăm sóc và điều trị đặc biệt.
Mà có thể điều trị tại nhà hoặc các cơ sở y tế.
Với trẻ sốt cao, các bác sĩ hạ sốt cho trẻ bằng những biện pháp như uống nhiều nước.
Chỉ sử dụng thuốc hạ nhiệt khi thực sự cần thiết và tốt nhất không nên dùng aspirin.
Không dùng kháng sinh khi không có bội nhiễm.
Bệnh nhân Rubella cần kết hợp nghỉ ngơi và ăn uống đầy đủ dinh dưỡng.
Giữ gìn vệ sinh cá nhân sạch sẽ, chú ý chăm sóc và vệ sinh răng miệng, bàn tay và thân thể.
Khi có dấu hiệu bệnh, bệnh nhân nên sớm đến bệnh viện để được chẩn đoán và điều trị.
Cách ly khi cần thiết để hạn chế việc lây lan cho những người xung quanh.